Mùng 7 tháng 5 năm 1954, lá cờ quyết chiến quyết thắng của quân đội Việt Nam tung bay trên nóc hầm tướng De Castries.
Kết thúc cuộc kháng chiến trường kỳ chống Pháp của quân và dân Việt Nam.
Trong suốt 65 năm qua, chiến thắng này vẫn luôn là đề tài để báo chí trong nước và báo chí thế giới khai thác.
Và coi như một chiến thắng vĩ đại của thế kỷ 20.
Vậy điều gì đã làm nên chiến thắng lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu ấy?
Chúng ta hãy cùng lắng nghe ý kiến phân tích của những người lính đã đi qua những trận đánh ác liệt để giải phóng đất nước qua phóng sự sau đây.
Những năm 1953, 1954, Thiếu tướng Võ Sở khi ấy đang là một cán bộ tiểu đoàn của Liên khu 5.
Tuy không trực tiếp tham gia vào trận đánh Điện Biên Phủ.
Nhưng khi ấy, tiểu đoàn của ông có nhiệm vụ tiêu diệt binh đoàn thiết giáp của Pháp để giảm bớt khó khăn cho chiến dịch Điện Biên Phủ.
Phân tích về những nguyên nhân đem đến thắng lợi của chiến dịch Điện Biên Phủ, ông khẳng định. Đây là một cái chiến
Dịch là mang tính quyết định, đồng thời cũng nói lên cái sức mạnh của quân đội ta, không những là đánh du kích, không những là đánh vận động, mà đánh một cái cứ điểm có cái hiện đại nhất, có tính quyết định nhất của quân đội Pháp. Lúc đó chỉ đã được sự giúp đỡ một phần nào đó của Trung Quốc và của Liên Xô. Chính cái số pháo binh, cái số mà pháo mà chúng ta đã đi từ các của bạn Liên Xô giúp đỡ cho ta, thì đây cũng là cái sức.
Không chỉ vậy, với những người lính thuộc thế hệ sau, chiến thắng Điện Biên Phủ được nhìn nhận dưới nhiều góc độ và trở thành bài học cho cuộc chiến chống đế quốc Mỹ sau này.
Chúng ta thực hiện đường lối chiến tranh nhân dân.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, chúng tôi đã chiến đấu ở Trường Sơn và chúng tôi cũng thành lập cái đoàn công tác đặc biệt là đoàn 5.
Có lẽ là đó là cái sự hy sinh, chiến đấu dũng cảm hy sinh của những người lính và của những người tham gia chiến đấu.
Không có những chiến sĩ đó như La Văn Cầu trong chiến dịch biên giới, hay anh Phùng Văn Khầu, anh Tô Vĩnh Diện là những tấm gương trong chiến đấu Điện Biên Phủ.
Thì không thể có những cái gương đó thì để nó động viên mọi người hy sinh, xông lên đồn giặc.
Những chia sẻ mà chúng tôi ghi nhận được ở phóng sự trên chắc chắn cũng là những gì mà chúng ta đã và đang nói về cuộc chiến tranh của 65 năm trước.
Thế còn về phía bên kia của cuộc chiến, người Pháp, họ nhìn nhận như thế nào về chiến thắng này của Việt Nam?
Với họ, điều gì đã làm cho người Pháp thất bại hoàn toàn tại Điện Biên?

Những bí mật nào mà người Pháp chưa từng công bố liên quan đến chiến dịch này?
Những câu hỏi ấy có lẽ vẫn luôn được nhiều người đặt ra.
Để giải đáp phần nào những câu hỏi thắc mắc để ngỏ ấy, mới đây, Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước Việt Nam đã mua bản quyền và cho ra mắt cuốn sách Điện Biên Phủ 13 tháng 3, mùng 7 tháng 5 năm 1954 của tác giả Ivan Kadou, là sĩ quan và là nhà sử học chuyên nghiên cứu chiến tranh Triều Tiên và chiến tranh Đông Dương.
Cuốn sách Điện Biên Phủ 13 tháng 3.
Đến mùng 7 tháng 5 năm 1954, gồm gần 300 trang sử dụng tài liệu lưu trữ của Pháp. Trong đó, nhiều tài liệu lưu trữ mới chỉ được phép giải mật từ năm 2013 và chưa từng được công bố tại Việt Nam. Cùng với đó là các thông tin hồi ký từ nhiều nhân chứng lịch sử.
Tại buổi giao lưu với độc giả, Thiếu tá Ivan Kado chia sẻ, tại Pháp, chỉ sau 2 tuần khi chiến dịch Điện Biên Phủ kết thúc.
Đã có sách viết về vấn đề này, song đa phần các cuốn sách ấy đều viết dưới dạng văn học hoặc theo lời kể của phóng viên chiến trường.
Với vai trò là một nhà sử học, ông muốn người đọc có thông tin mới nhất, khách quan nhất, nên ông quyết định viết cuốn sách này dựa trên những tài liệu được quốc gia lưu trữ và bảo mật trong suốt hơn một nửa thế kỷ qua.
Chính vì vậy, khi nhìn nhận một cách tổng thể về nguyên nhân thất bại của quân đội Pháp tại Việt Nam, Ivan Cado khẳng định.
Tôi phải nói rằng chiến dịch Điện Biên Phủ chính là một chiến thắng kinh điển. Đó là một cuộc chiến giữa hai quân đội với lực lượng ngang bằng nhau.
Từ trước đến nay, chúng ta vẫn nhìn nhận quân đội Việt Nam được trang bị vũ khí kém hoặc không được huấn luyện tốt, nhưng thực ra không phải như vậy.
Giữa hai bên có một sự tương quan lực lượng nhất định. Đây không chỉ là chiến thắng của nhân dân khi huy động toàn dân tham gia kháng chiến mà còn có một yếu tố rất quan trọng.
Đó là quân đội Việt Nam được lãnh đạo bởi một bộ tham mưu rất là sáng suốt và tài tình.
Bên cạnh đó, trong cuộc kháng chiến này, binh lính Pháp dường như bị đất nước lãng quên.
Ngoài tài liệu lưu trữ và lời khai chưa được công bố, trong cuốn sách, tác giả Ivan Kado còn cho thấy một thực tế khác của sự kiện quan trọng này.
Nhiều vấn đề còn được tranh luận cho đến ngày nay, đặc biệt thông qua việc phỏng vấn các nhà lãnh đạo có liên quan của Ủy ban điều tra được thành lập vào năm 1955 nhằm xác định ai phải chịu trách nhiệm về thảm bại đó.
Tuy nhiên, ủy ban này cũng là một bí mật mà nước Pháp đã giữ kín trong nhiều thập kỷ qua và đến nay cũng rất ít người biết đến sự tồn tại của ủy ban này.
Tôi đã đọc tất cả những tài liệu, hồ sơ liên quan đến Ủy ban điều tra này và từ những thông tin mà Ủy ban điều tra này kết luận, tôi đã viết cuốn sách này theo một cách khác từ đầu đến cuối.
Đúng như những gì mà tác giả đã chia sẻ, ông viết cuốn sách này dựa trên những tài liệu được quốc gia lưu trữ để người đọc tìm kiếm được sự thật.
Những sự thật được thể hiện ở cuốn sách sẽ không chỉ giúp công chúng có cái nhìn toàn diện hơn về chiến dịch Điện Biên Phủ, mà qua đó còn tự hào hơn về những gì mà thế hệ ông cha đi trước đã làm được.
Cuốn sách được ra mắt độc giả Việt Nam đúng dịp kỷ niệm 65 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Cũng giống như một lời tri ân của thế hệ hôm nay nói chung với lịch sử của dân tộc.